Quang điện và hộp đấu nối. Trong những thành phần này, chỉ có lớp tế bào quang điện dày khoảng 0,2 mm, chiếm khoảng 6 đến 8% tổng khối lượng tấm quang năng là chứa những chất có thể gây ra ô nhiễm môi trường.
Còn những lớp khác là vật liệu thông thường sử dụng hàng ngày, không chứa chất độc hại.
Cái người ta quan tâm cũng như là dân chúng quan tâm là như này, nó tác động môi trường đến môi trường như thế nào.
Thế thì ở các phòng thí nghiệm ở một số các nước trên thế giới như ở Đức.
Ở Nhật, ở Mỹ như thế là họ đã thí nghiệm, họ ngâm các cái tế bào quang điện đấy trong dung dịch axit acetic và trong nước cất.
Và người ta đo đạc cái lượng mà nó tiết ra nước mà axit đấy thì nó tiết ra rất là ít.
Và người ta phân loại các cái tấm quang năng.
Là cái loại rác thải.
Điện tử bình thường, nó tương tự như là tivi hoặc là tủ lạnh hoặc máy giặt, những cái thứ bình thường thôi.
Cũng theo ông Trần Đình Xính, đối với Việt Nam, khối lượng chất thải từ tấm quang năng ở Việt Nam khá nhỏ so với các nước dẫn đầu.
Tuy nhiên, để đảm bảo phát triển bền vững, nhà nước cần sớm nghiên cứu để có chính sách cơ chế phù hợp liên quan tới thu nhận và xử lý rác thải từ tấm quang năng.
Nhìn ở góc độ kinh tế tuần hoàn thì đây có thể trở thành cơ hội cho Việt Nam phát triển công nghiệp tái chế tấm pin trong tương lai và hạn chế rác thải ra môi trường.
Tôi nghĩ hoàn toàn chúng ta cần phải có những cái chính sách như thế.
Bởi vì là hiện nay thì còn ít, như trong vòng khoảng độ 15 20 năm nữa thì rất nhiều cái nhà máy điện mặt trời.
Đến lúc đấy là hết.
Hạn sử dụng thì lúc đấy là cái số lượng các cái tấm quang năng nó hết hạn sử dụng sẽ tăng lên đến hàng triệu tấn.
Lúc đấy chúng ta cần phải có những cái nhà máy tái chế.
Thì tôi nghĩ là bây giờ thì chúng ta làm ban hành ra những cái văn bản để làm cái cơ sở vừa quản lý vừa thực hiện sau này.
Theo dự thảo quy hoạch điện lần thứ 8.
Đến năm 2030, công suất điện mặt trời khoảng 18,89 gigawatt và đến năm 2045, dự kiến khoảng 53 gigawatt.
Nếu các con số trong dự thảo quy hoạch điện lần thứ 8 trở thành thực tế.
Thì khối lượng tích lũy chất thải tấm quang điện ước tính khoảng 404.000 tấn vào năm 2035 và vào khoảng 1,9 triệu tấn vào năm 2050.
Rõ ràng, Việt Nam cần sớm có cơ chế, chính sách.
Để xử lý hợp lý, hiệu quả về chất thải tấm quang điện.
Thời gian vừa qua, Bộ Tài nguyên Môi trường đã trình Chính phủ cái nghị định mà dự thảo của nghị định mà hướng dẫn cái luật bảo vệ môi trường năm 2020.
Cái điểm mới là trong cái nghị định, trong cái dự thảo của nghị định này thì nó đã thêm cái pin năng lượng mặt trời này vào phụ lục số 55.
Cái phụ lục 55 này thì là quy định cụ thể về cái trách nhiệm.
Tái chế của nhà sản xuất cũng như là nhà nhập khẩu của cái nguyên vật liệu này. Và lộ trình thực hiện là bắt đầu từ ngày mùng 1.
Tháng 1 năm 2024. Và trong cái phụ lục 55 này thì cũng quy định rất là rõ.

Theo tìm hiểu của phóng viên, hiện nay các địa phương có nhiều dự án điện mặt trời như Đắk Lắk, Gia Lai, Ninh Thuận.
Cũng đều chưa có phương án nhất quán đối với việc xử lý rác thải là tấm quang điện.
Đây rõ ràng là vấn đề thực tiễn đặt ra để đảm bảo chúng ta phát triển các loại năng lượng xanh.
Thì cần vừa mang lại hiệu quả kinh tế, an ninh, vừa an toàn cho môi trường từ đầu đến cuối.
Chứ không phải chỉ lúc hoạt động thì xanh, còn hết hạn thì lại có nguy cơ gây ô nhiễm.
Phát sóng vào lúc 19 h 45 phút thứ tư hàng tuần trên antv.